Tối qua ngày 30 tháng 7, lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa một tuyến đường trên địa bàn quận Thủ Đức.
Để điều tra dịch tễ khi phát hiện trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Hơn 20 giờ cùng ngày, đường số 10, khu phố 6, phường Hiệp Bình Chánh đã tạm phong tỏa.
Nhân viên y tế tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ tuyến đường.
Với 45 hộ dân, hơn 200 nhân khẩu đang sinh sống.
Bên ngoài lực lượng công an, dân phòng chốt chặn, kiểm soát rất chặt chẽ.
Phòng Y tế quận Thủ Đức cho biết, trường hợp nghi nhiễm đã được chuyển đến khu cách ly của quận.
Trước đó, bệnh nhân từng có thời gian điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Sau đó về điều trị tại một bệnh viện lớn ở tp hcm.
Đến ngày 30 tháng 7, tp Hcm rà soát được 5.930 người rời Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 đang có mặt trên địa bàn.
Trong đó 1.770 người đã được lấy mẫu xét nghiệm.